Nghệ thuật đương đại thủ đô. Trung tâm Nghệ thuật Đương đại Vincom VCCA có không gian trưng bày tràn ngập ánh sáng tự nhiên trong lòng đất.
Bên cạnh khu vực triển lãm chính với cửa sổ trời ấn tượng và mặt bằng có khả năng thay đổi linh hoạt theo từng sự kiện.
Trung tâm còn có các phòng chiếu video, xưởng sáng tạo, lớp học mỹ thuật, thư viện, trà quán và các kho lưu trữ, bảo quản tác phẩm.
Đặc biệt, trung tâm được thiết kế theo phong cách tối giản, tinh tế.
Thực sự là không gian lý tưởng cho các tác phẩm nghệ thuật thể hiện trọn vẹn ngôn ngữ sáng tác, cá tính và tư tưởng của các nghệ sĩ. Đây là lần đầu tiên tôi thấy có một cái trung tâm mỹ thuật lớn đến 4.000 mét vuông như thế này. Và tôi hy vọng rằng là cùng với sự phát triển mỹ thuật Việt Nam sau 30 năm đổi mới, kế tục cái truyền thống trước đây, bây giờ chúng ta đang đi vào cái thời kỳ hội nhập quốc tế và với nhiều loại hình nghệ thuật mới thì cái diện tích này.
Cho phép chúng ta có được những cái trưng bày nó xứng tầm với những cái sáng tạo mới, đặc biệt là của các nghệ sĩ trẻ.
Những cái loại hình nghệ thuật đương đại, ví dụ như là sắp đặt trình diễn này, video art, rồi là có nhiều cái art khác nữa.
Thế thì người ta cũng muốn có một cái không gian, mấy không gian đấy đủ để có thể chứa đựng được những cái ý tưởng.
Cũng như là cái kích thước tác phẩm, cũng như là cái điều kiện hiện đại để có thể làm được.
Thì tôi thấy ở đây là một cái là đấy là rất là đáng mừng.
Khởi đầu các hoạt động của VCCA là triển lãm tỏa The For Liga diễn ra đến tháng 8 năm 2015.
Đây là nơi gặp gỡ của các nghệ sĩ đương đại, là cuộc đối thoại Đông Tây cùng hội tụ, gặp gỡ và lan tỏa vì nghệ thuật.
Điểm nhấn trong triển lãm tỏa là tác phẩm Cây Nguyện Ước của nghệ sĩ lừng danh Yoko Ono.
Những người tham quan có thể viết những lời ước nguyện của mình trên những mẩu giấy nhỏ và cột vào thân cây.
Đây là một phần dự án mà bà Yono tiến hành từ những năm 1990.
Nhằm thu hút dân chúng đến với nghệ thuật.
Trọng tâm hoạt động của VCCA là Quỹ phát triển nghệ thuật Vincom với ba mục tiêu chính là đầu tư bảo tồn, bảo tàng.
Nhằm siêu tập, gìn giữ các di sản văn hóa nghệ thuật Việt Nam và các tác phẩm có giá trị về lịch sử nghệ thuật.
Tạo sân chơi cho các nghệ sĩ triển lãm tác phẩm theo hình thức kinh doanh nghệ thuật chuyên nghiệp.
Lập bộ sưu tập các tác phẩm nghệ thuật có giá trị của Việt Nam.
Với quy mô và tiêu chuẩn quốc tế.
Có thể coi Trung tâm Nghệ thuật Đương đại Vincom VCCA là điểm hẹn mới của nghệ thuật đương đại Việt Nam.
Đây cũng là nền tảng góp phần hình thành và phát triển bền vững cho nghệ thuật và văn hóa hiện đại trong nước.
Đồng thời tạo cầu nối cho nghệ sĩ Việt Nam chủ động tham gia thị trường nghệ thuật khu vực và thế giới.
Thưa quý vị, sau 5 năm triển khai dự án thí điểm tuyển chọn 600 trí thức trẻ về làm phó chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Ngày 28 tháng 6, tỉnh Lào Cai đã tổ chức hội nghị đánh giá kết quả đạt được.
Và bàn phương án bố trí việc làm phù hợp nhằm phát huy tối đa năng lực của các đội viên.
Sau 5 năm triển khai dự án, trong số 32 đội viên đã có 3 đội viên được bầu vào chức danh Phó Bí thư Đảng ủy và Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Bốn đội viên được bầu giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, 23 đội viên được quy hoạch tái cử giữ chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Một đội viên trúng cử đại biểu Hội đồng Nhân dân huyện, 7 trên 7 đội viên được giới thiệu đều trúng cử đại biểu Hội đồng Nhân dân xã.
Tuy nhiên, việc bố trí đội viên dự án 600 phó chủ tịch xã sau khi kết thúc còn gặp nhiều khó khăn.
Một số đội viên do đặc thù chuyên môn nên vẫn phải sắp xếp vào các vị trí công tác chưa phù hợp.
Do đó, để phát huy tối đa năng lực của các đội viên, tỉnh Lào Cai kiến nghị chính phủ.
Ban hành hệ thống cơ chế, chính sách đồng bộ từ công tác tuyển chọn, quy hoạch, tuyển dụng, bầu cử.
Và các chính sách đặc thù khác thống nhất thực hiện từ trung ương đến địa phương.
Trong đó, các đội viên ít nhất có thời gian từ 2 đến 3 năm đầu làm công chức xã.
Sáng ngày 28 tháng 6, Bộ Y tế phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai và Ủy ban Nhân dân huyện Bắc Hà.
Tổ chức lễ bàn giao bác sĩ trẻ tình nguyện về công tác tại vùng khó khăn.
Bảy bác sĩ trẻ đầu tiên thuộc dự án sẽ về công tác trong vòng.
Ba năm đối với nam và 2 năm đối với nữ tại các huyện nghèo của các tỉnh như Mường Khương, Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Huyện Sốp Cộp tỉnh Sơn La, huyện Ba Bể, Bắc Nẵm của tỉnh Bắc Cạn, huyện Mường Nhé tỉnh Điện Biên.
Họ là những bác sĩ vừa tốt nghiệp khóa đào tạo bác sĩ chuyên khoa cấp 1 đầu tiên trong số 78 bác sĩ đang được đào tạo.
Theo dự án thí điểm đưa bác sĩ trẻ tình nguyện về công tác tại miền núi, vùng sâu vùng xa, biên giới hải đảo.
Vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn, ưu tiên 62 huyện nghèo.
Dự án là bước đột phá quan trọng hướng tới mục tiêu bảo đảm tính bền vững cho nguồn lực y tế chất lượng cao.
Ở các địa phương trong thời gian tới.
Dự kiến theo lộ trình tới năm 2020 sẽ đưa khoảng từ 300 đến 500 bác sĩ trẻ về công tác tại các vùng khó khăn.
Người dân thì ở bất cứ một vùng miền nào, ở nông thôn, thành thị hay là ở vùng núi xa này.
Thì đều đòi hỏi cái chăm sóc sức khỏe như nhau. Đấy là công bằng.
Tuy nhiên thì giữa cái vùng địa lý khác nhau như vậy thì cái việc mà thu ngắn cái giữa vùng miền núi.
Với lại vùng thành thị cũng là một khoảng cách và chính vì thế nên chúng tôi sẽ theo chỉ đạo.
Đồng chí Bộ trưởng thì cùng với các tỉnh và cùng với các trường đại học y dược và cùng các bệnh viện trung ương.
Sẽ cố gắng tối đa để rút ngắn khoảng cách đó.
Làm sao cho người dân ở cái vùng khó khăn ấy.
Thì các huyện nghèo, nhất là huyện nghèo, đều được chăm sóc sức khỏe như ở cái vùng thuận lợi.
Thì cái đấy là cái mong muốn mà đây cũng là chính sách của Đảng, Nhà nước trong giai đoạn tới.
Và tăng cường cho y tế cơ sở.
Hiện nay, người dân ở khu vực miền núi, vùng sâu vùng xa, biên giới hải đảo, vùng đặc biệt khó khăn.
Vẫn còn rất nhiều vất vả trong việc tiếp cận các dịch vụ chăm sóc sức khỏe do hệ thống y tế còn một số bất cập.
Nhất là thiếu nguồn lực y tế, đội ngũ bác sĩ có trình độ chuyên môn chuyên sâu.
Triển khai tốt, dự án này còn tạo điều kiện để các thầy thuốc trẻ có cơ hội cống hiến sức lực và trí tuệ.
Phát huy tính sung kích, nhiệt tình, năng động và thực hiện nghĩa vụ của thế hệ bác sĩ trẻ.
Góp phần vào sự nghiệp chăm sóc, bảo vệ và nâng cao sức khỏe nhân dân ngay tại tuyến y tế cơ sở.
Dự án Bác sĩ trẻ tình nguyện là một cái dự án có ý nghĩa nhân văn lớn.
Và cũng là một cơ hội cho chúng em có được công việc sau khi tốt nghiệp.
Và được đào tạo theo hình thức như một bác sĩ nội trú.
Sau khi tốt nghiệp và cũng là cơ hội để mình được đóng góp một phần cái công sức nhỏ bé của mình.
Vào việc chăm sóc sức khỏe cho đồng bào, nhất là đồng bào ở vùng sâu vùng xa.
Dự án đã khẳng định được sự quyết tâm của ngành y tế, sự đồng thuận của các bộ ngành liên quan.
Và trách nhiệm của cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp địa phương trong việc thực hiện chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Đối với việc tăng cường chất lượng y tế cơ sở, bảo đảm công bằng trong chăm sóc, bảo vệ.
Và nâng cao sức khỏe nhân dân ở mọi vùng miền trên cả nước.
Thưa quý vị, nhiều năm qua, Đà Nẵng là một trong những địa phương đi đầu cả nước.
Về công tác đền ơn đáp nghĩa, chăm lo đời sống cho các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Gia đình chính sách, người có công, các thương binh, bệnh binh.
Trong đó thành quả nổi bật nhất là vận động mọi nguồn lực để hỗ trợ sửa chữa, xây mới hàng nghìn ngôi nhà.
Cho các gia đình chính sách, người có công, trao tặng phương tiện sinh kế giúp các hộ thoát nghèo.
Ổn định cuộc sống. Những việc làm thiết thực đó đang được tiếp tục phát huy trong năm 2017 này.
Bằng những việc làm thiết thực nhằm hỗ trợ các gia đình chính sách, người có công.
Năm qua, đã có 25.688 lượt gia đình chính sách tại Đà Nẵng được hỗ trợ cải thiện nhà ở.
Với tổng kinh phí hơn 520 tỷ đồng, trong đó xây dựng 951 nhà tình nghĩa.
Miễn giảm tiền sử dụng đất cho 11.318 hộ, sửa chữa nhà cho 12.875 hộ.
Ngoài ra, thành phố còn bố trí 854 lô đất và 160 nhà chung cư cho gia đình chính sách.
Có khó khăn về đất ở, nhà ở.
Đặc biệt, huyện Hòa Vang là địa phương có nhiều đối tượng chính sách.
Người có công cần hỗ trợ và nhận được hỗ trợ nhiều nhất.
Cái nhà mới thì cô nói các con là thứ nhất là nó cao ráo, quang dạng, lụt bão.
Cô khỏi sơ tán, cô ngắn gọn. Cô rất là mừng, cô ăn cô ngó khăn ở nhà, cô vui, cô phấn khởi.
Năm 2017, Hòa Vang hỗ trợ sửa chữa và xây mới 669.
Nhà cho hộ chính sách, cụ thể là xây mới hoàn thành 42 trên 92 nhà.
Sửa chữa hoàn thành 520 trên 577 nhà với tổng kinh phí gần 18 tỷ đồng.
Cùng với đó, huyện còn hỗ trợ bò dê và nhiều phương tiện sinh kế khác.
Giúp các hộ chính sách nghèo ổn định cuộc sống.
Dưới sự chỉ đạo của Thường vụ Thành ủy cũng như Ủy ban thành phố và các ngành.
Thì riêng Hòa Vang thì chúng tôi đang tập trung cấp ba cái đảm bảo sửa chữa nhà.
Có thực hiện ba vấn đề.
Thứ nhất là máy cứng. Máy cứng ở đây có thể nói là chúng ta sẽ đổ được bê tông.
Hoặc có thể là lợp ngói.
Thứ hai là tường cứng, tường đảm bảo là cũng là bằng gạch vững chắc.
Và thứ ba là nền cứng nữa, là nền là gạch bằng là gạch men.
Như vậy là ba cái đó đáp ứng.
Mà ngoài ra là những vùng thấp lụt thì ít nhất phải đổ được cái gác.
Hoặc là một bê tông là một tầng để họ tránh lũ.

Từ nguồn hỗ trợ của trung ương, ngân sách địa phương.
Và vận động đóng góp của các tổ chức cá nhân doanh nghiệp.
Những năm qua, phong trào đền ơn đáp nghĩa, uống nước nhớ nguồn trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã góp phần mang lại cuộc sống ổn định cho các hộ gia đình chính sách.
Người có công, các gia đình thương binh liệt sĩ.
Trong phần tin quốc tế, NATO cảnh báo nguy cơ an ninh mạng quốc phòng toàn cầu.

mỹ bị tấn công
Ứng dụng di động để báo cáo tội ác chống Hồi giáo.
Thưa quý vị, trước hàng loạt vụ tấn công mạng trên quy mô toàn cầu diễn ra trong thời gian qua.
Đặc biệt là vụ tấn công tống tiền bằng mã độc WannaCry và Petya gây thiệt hại lớn về kinh tế.
Tại cuộc họp Bộ trưởng Quốc phòng NATO đang diễn ra tại Bruxelles của Bỉ.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cảnh báo nguy cơ mạng an ninh quốc phòng toàn cầu.
Cũng có thể bị tấn công.
Ngoài việc kêu gọi thắt chặt an ninh mạng quốc phòng.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cũng khẳng định.
Các nước trong liên minh sẽ tiếp tục hỗ trợ Ukraine nâng cấp hệ thống mạng an ninh quốc phòng.
Đội phản ứng nhanh về an ninh mạng của NATO được thành lập từ năm 2000.
Sẽ là trợ thủ đắc lực trong việc hỗ trợ các nước trong liên minh tăng cường an ninh mạng quốc phòng.
Cũng như chia sẻ thông tin và cảnh báo những nguy cơ mới.
Tổng thư ký NATO cũng nhấn mạnh khi Internet càng trở nên quan trọng hơn.
Thì các lỗ hổng chắc chắn sẽ tăng.
Vì thế cần có sự hợp tác để chống lại những mối đe dọa.
Và cần phải thiết kế hệ thống đủ mạnh để chống lại các cuộc tấn công.
Hội đồng quan hệ Hồi giáo Mỹ đã đưa ra một ứng dụng di động cho phép nạn nhân.
Báo cáo các tội ác thù ghét chống lại người Hồi giáo tại Mỹ.
Sau những báo cáo về sự gia tăng 44% các tội ác này hồi năm 2019.
Ứng dụng cho phép người dùng trình báo một vụ tấn công thù ghét nhằm vào họ hoặc người thân.
Hội đồng quan hệ Hồi giáo Mỹ sẽ tiến hành điều tra vụ việc.
Và nếu kết luận vụ việc là kết quả của việc thù ghét tôn giáo.
Thì tổ chức này sẽ ghi nhận và báo lại cho cảnh sát địa phương.
Ngoài ra, ứng dụng cũng đưa ra các lời khuyên về quyền được bảo vệ của tín đồ Hồi giáo.
Theo hiến pháp của Mỹ, kèm theo thông tin liên lạc với cơ quan trên.
Năm 2012, tổ chức Liên hiệp Sikh cũng đã tung ra một ứng dụng tương tự.
Để báo cáo các vụ phân biệt tôn giáo.
Ủy ban đầu tư Myanmar vừa công bố 10 lĩnh vực ưu tiên thu hút đầu tư.
Của các doanh nghiệp trong và ngoài nước, bao gồm nông nghiệp, chăn nuôi và ngư nghiệp.
Thúc đẩy xuất khẩu thay thế nhập khẩu, điện năng, vận tải, giáo dục, y tế.
Xây dựng nhà ở giá rẻ và thiết lập các khu công nghiệp.
Luật đầu tư mới của Myanmar được Quốc hội nước này ban hành hồi tháng 10 năm ngoái.
Và các quy định đầu tư liên quan cũng đã được chính phủ Myanmar thông qua vào tháng 3 năm nay.
Đều nhằm mục đích tạo thuận lợi hơn các hoạt động kinh doanh.
Trong lãnh thổ quốc gia Đông Nam Á này.
Việc miễn giảm thuế sẽ được áp dụng đối với các nhà đầu tư chỉ sau khi luật mới này có hiệu lực.
Kể từ cuối năm 1988 đến tháng 3 năm nay, tổng vốn đầu tư nước ngoài dành cho 1.246 dự án.
Tại Myanmar đạt 70,35 tỷ đô la Mỹ, trong khi vốn đầu tư trong nước đạt 9,69 tỷ đô la Mỹ.
Chính phủ Myanmar dự kiến nước này sẽ thu hút hơn 6 tỷ đô la Mỹ.
Vốn đầu tư của nước ngoài trong tài khóa.
Nhà chức trách Trung Quốc vừa thông báo thu hồi hơn 44.000 xe mang các nhãn mác Hàn Quốc.
Do nghi ngại về vấn đề an toàn.
Động thái này gây thêm thiệt hại đối với các nhà sản xuất ô tô của Hàn Quốc.
Vốn đã bị tác động bởi những tranh cãi ngoại giao liên quan đến hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối của Mỹ.
Giới chức Trung Quốc thông báo thu hồi 43.764 xe Hyundai Santa Fe.
Do một lỗi có thể làm động cơ không hoạt động. Cơ.
Quan giám sát, kiểm tra và kiểm duyệt chất lượng của Trung Quốc cho biết 601 xe Kia Borrego.
Cũng sẽ bị thu hồi do đai ốc bánh xe lỏng.
Ngoài ra, 40 chiếc Kia Sorento bị thu hồi do ống xả có thể bị nứt và cháy.
Hãng ô tô Hyundai của Hàn Quốc đã bị tác động nặng nề bởi cuộc tranh cãi giữa Bắc Kinh và Seoul.
Về việc triển khai THAAD tại Hàn Quốc, dẫn tới việc Trung Quốc thực hiện các biện pháp trả đũa kinh tế.
Cả Hyundai và chi nhánh Kia Motor đều thông báo doanh số bán tại.
Trung Quốc giảm mạnh, lãi ròng trong quý 1 của Hyundai giảm 21% xuống còn 1,3 tỷ usd.
Quý thứ 13 liên tiếp, lợi nhuận của hãng giảm.
Việc nước Anh chọn con đường rời khỏi Liên minh châu Âu đang khiến nước này phải đối mặt.
Với nguy cơ chảy máu nguồn nhân lực chất lượng cao.
Theo khảo sát, hơn 30% người lao động gốc Liên minh châu Âu EU đang làm việc tại Anh.
Và có dự định rời nước này trong vòng 5 năm tới.
Khảo sát 2.242 lao động gồm những người mang quốc tịch châu Âu và không mang quốc tịch châu Âu.
Một nửa trong số đó sống tại Anh và số còn lại sinh sống ngoài nước Anh.
Những người lao động nước ngoài, đặc biệt là những người mang quốc tịch châu Âu.
Chia sẻ rằng họ đang suy nghĩ nhiều hơn về việc rời khỏi nước Anh.
Đặc biệt, gần 50% những người lao động trình độ cao mang quốc tịch EU có ý định rời Anh trong 5 năm tới.
Thậm chí 25% trong số này có ý định rời Anh trong vòng 3 năm.
Tại đất nước mà người nước ngoài hiện chiếm tới

Tình trạng chảy máu chất xám sẽ ảnh hưởng lớn đến các khu vực đô thị phát triển của Anh.
Như vậy, các nhà tuyển dụng Anh sẽ gặp khó khăn để lấp đầy những vị trí bị bỏ trống.
Do làn sóng người lao động trình độ cao ra đi.
Nhất là trong trường hợp kết quả đàm phán Brexit dẫn đến việc Anh cứng rắn hơn.
Trong cách thức tuyển dụng lao động quốc tế.
Tuy nhiên, báo cáo cũng cho biết Anh vẫn là một điểm đến sinh sống.
Và làm việc hấp dẫn hơn cả Mỹ, Canada và Australia.
Thưa quý vị, thị trường trái phiếu ở châu Á đang tăng trưởng ấn tượng trong vòng gần một năm qua.
Khi các nhà đầu tư trái phiếu đang đổ xô tới thị trường các nước ở châu Á.
Trong khi thị trường Mỹ đang có sự sụt giảm mạnh.
Giới phân tích cho biết các nhà đầu tư hiện đang tin tưởng vào sự ổn định của thị trường châu Á.
Chính điều này đã làm cho thị trường trái phiếu ở châu Á trở nên khá hấp dẫn.
Nhu cầu trái phiếu châu Á đang ở mức cao nhất trong vòng 8 tháng qua.
Các nhà đầu tư đã đổ 9 tỷ đô la Mỹ vào thị trường các nước châu Á.
Và trái phiếu doanh nghiệp trong tháng 5 vượt mức 8,8 tỷ đô la Mỹ.
Cả hai đều là mức cao nhất kể từ tháng 9 năm hai nghìn mười.
Các thị trường trái phiếu của các quốc gia châu Á đang nổi lên.
Đó là Hàn Quốc, Ấn Độ, Indonesia, Malaysia, Thái Lan, Philippines và Trung Quốc.
Theo các chuyên gia kinh tế, sức hấp dẫn của thị trường trái phiếu có thể sẽ thúc đẩy nhu cầu trong ngắn hạn.
Song triển vọng lâu dài là tích cực.
Đặc biệt là khi lạm phát ở Mỹ thấp hơn đã làm giảm niềm tin của Fed đối với lãi suất cao hơn.
Đầu tư vào trái phiếu châu Á là một phần của sự tăng trưởng kinh tế tương đối mạnh mẽ của khu vực này.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF dự đoán tổng sản phẩm quốc nội của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Sẽ tăng 5,5 trong năm 2017 và ở mức 5,4 trong năm hai nghìn mười tám.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.